Hôm nay ngày 3 tháng 2, kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Mùa xuân năm 1930, Hội nghị hợp nhất các tổ chức cộng sản đã họp từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 2 năm 1930.
Ở bán đảo Cửu Long, Hương Cảng, Trung Quốc. Hội nghị quyết định hợp nhất ba tổ chức cộng sản.
Đông Dương Cộng sản Đảng, An Nam Cộng sản Đảng và Đông Dương Cộng sản Liên đoàn thành một đảng duy nhất.
Lấy tên là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là sự kết hợp giữa chủ nghĩa Mark Lenin với phong trào công nhân.
Và phong trào yêu nước ở Việt Nam. Đó cũng là kết quả của sự phát triển cao và thống nhất của phong trào công nhân.
Và phong trào yêu nước. Chủ tịch Hồ Chí Minh viết, việc thành lập Đảng là một bước ngoặt vô cùng quan trọng.
Trong lịch sử cách mạng Việt Nam ta, nó chứng tỏ rằng giai cấp vô sản ta đã trưởng thành và đủ sức lãnh đạo cách mạng.
Đường lối cách mạng của Đảng thể hiện trong cương lĩnh là mục tiêu, lý tưởng của Đảng, phù hợp và đáp ứng đúng nguyện vọng.
Của giai cấp công nhân, các tầng lớp nhân dân lao động và của toàn dân tộc.
Bảy năm qua, dù con đường đi lên có lúc quanh co phức tạp, nhưng do có bản lĩnh vững vàng, thực sự khiêm tốn, cầu thị.
Đảng ta nghiêm túc tự phê bình, sửa chữa khuyết điểm, được nhân dân tin yêu, ủng hộ.
Nên đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam vượt qua khó khăn, thử thách và giành nhiều thắng lợi to lớn.